Đối với bệnh nhân mắc COVID-19 có tình trạng nặng nhất tại Việt Nam.
Bệnh nhân 91 người Anh hiện đang được các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy tích cực cứu chữa.
Tuy nhiên, tiên lượng của bệnh nhân vẫn còn nặng và chưa thật sự ổn định.
Hiện bệnh nhân vẫn đang hôn mê, đang được giảm liều thuốc an thần, ngừng thuốc giãn cơ.
Mạch huyết áp của bệnh nhân ổn, đang được cho thở máy và ECMO.
Bệnh nhân được chẩn đoán mắc hội chứng suy hô hấp cấp tiến triển, viêm phổi, tổn thương thận cấp.
Ngoài ra, bệnh nhân có tình trạng suy giảm miễn dịch với giảm tế bào lympho máu kéo dài.
Đang được sử dụng kháng sinh, dinh dưỡng, vật lý trị liệu.
Tiên lượng bệnh còn nặng vì bệnh nhân còn phụ thuộc gần như hoàn toàn vào ECMO và nhiễm trùng phổi chưa khống chế được.